Đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết doanh nghiệp này đang gặp nhiều khó khăn khi vận hành hệ thống điện trong 3 tháng cuối năm và năm 2020 do nhu cầu điện dự báo tiếp tục tăng cao.
Trong khi hệ thống điện hầu như không có dự phòng nguồn điện, và từ năm 2021, mỗi năm Việt Nam sẽ thiếu hàng tỷ kWh điện.
Theo đó, nguồn điện từ thủy điện gặp khó do nhiều hồ đang ở gần mực nước chết.
Việc cung ứng than cho phát điện cũng thiếu trong khi nguồn khí trong nước đã suy giảm.
Để bảo đảm cho phát điện, EVN đã phải huy động nguồn chạy dầu với 178 triệu kWh, giá thành điện bị đội lên.
Theo tính toán của Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo Bộ Công Thương, sản lượng thiếu hụt năm 2021 khoảng 6,6 tỷ kWh.
Đến năm 2022 tăng lên khoảng 11,8 tỷ kWh, năm 2023 có thể lên đến 15 tỷ kWh.